Cư Rút đã bắt tạm giam đối với Thịnh, sinh năm 1993, ở thành phố Hồ Chí Minh, cũng về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Từ năm 2020 đến tháng 8 năm 2023, Thịnh lập nhiều tài khoản Facebook đăng tải bài viết và hình ảnh.
Nhằm kêu gọi tiền ủng hộ các trường hợp tử vong, già yếu neo đơn, bệnh hiểm nghèo và xây dựng chùa.
Qua đó đã lừa đảo chiếm đoạt trên 3,6 tỷ đồng của hơn 3.000 người dân ở các tỉnh, thành phố trong cả nước.
Vi phạm pháp luật rất nghiêm trọng, cho nên là em xin thành khẩn khai báo và mong được sự tha thứ và khoan hồng của pháp luật.
Và những người bị hại để em xin khắc phục hậu quả và nhận được sự khoan hồng của pháp luật.
Tình hình tội phạm lừa đảo chiếm đoạt tài sản trên không gian mạng ngày càng diễn biến phức tạp, khó lường.
Liên tục xuất hiện nhiều thủ đoạn mới, tinh vi.
Ngoài công tác tuyên truyền, nâng cao cảnh giác cho người dân.
Đề phòng với các loại tội phạm.
Trong đó có tội phạm lừa đảo trên không gian mạng.
Công an tỉnh Đắk Nông nói chung, công an huyện Cư Rút nói riêng.
Đã và đang đấu tranh quyết liệt với loại tội phạm này.